Đây chính là khu vực mép ven sông Hồng. Nguyên nhân là do tất cả đất quanh khu vực này đều đã được quây tôn kín mít như.
Mỗi năm hai vụ lúa, phải tưới tiêu cho đồng ruộng hàng chục lần.
Nước đã không còn mang ý nghĩa hồi sinh nữa khi nó nối dài cánh tay của thần chết.
Từng ngày, từng giờ vươn lên, bóp nghẹt những xóm làng trù phú bằng ô nhiễm và bệnh tật.
Bởi Nhuệ Giang đã chết từ lâu.
Đối với việc vụ xuân của các năm thì gần như cái mức nước sông Nhuệ nó ở cái mức quá cạn, quá thấp.
Và cái nguồn nước nó quá bị ô nhiễm mà thậm chí đen như ở cái mức nước của các nhà máy thải ra.
Nên là một năm để mà quy trình sản xuất của cái vụ chiêm gần như 100% phải sử dụng của cái nguồn nước này.
Quá trình phát triển của chúng ta nó không được đồng bộ.
Hay nói một cách gọi là khoa học là nó không theo cái nhịp của tự nhiên.
Nếu chúng ta làm theo đúng cái nhịp của tự nhiên.
Thì chúng ta không mắc phải những cái lỗi lầm mà thiên nhiên bây giờ đang tác động lại chúng ta ở cái thời điểm hiện tại này.
Sang những cái vụ mùa thì kể cả cho việc tưới rau màu cho đến tưới lúa.
Mà rơi vào những cái giai đoạn mà khi thời tiết hanh khô hoặc là hạn hán.
Hoặc là El Nino thì gần như vẫn phải sử dụng cái nguồn nước này để mà phục vụ cho việc sản xuất.
Nên là đối với người dân trong.
Xã thì cũng rất là lo lắng trong cái việc mà không biết là cành cây ngọn cỏ cho đến hoa màu hay gạo.
Lúa có ảnh hưởng gì đến từ cái ô nhiễm từ nguồn nước này lên không.
Sự sống đã được những dòng sông nuôi dưỡng từ hàng vạn năm qua.
Nó là nền tảng hình thành lên những nền văn minh của nhân loại, như nền văn minh lúa nước mà Việt Nam là một thành tố trong dòng chảy đó.
Nhưng đáng tiếc, con người với sự thiếu trách nhiệm và vô ơn của mình đã giết chết những dòng sông một cách không thương tiếc.
Để những hạt phù sa nồng nàn bỗng trở nên mặn đắng.